Bom của tỉnh Đồng Nai đầu thú. Tuấn được di lý về Bình Dương để điều tra xử lý về hành vi giết người. Vào khoảng 13 giờ 30 phút chiều ngày hôm nay thì đã xảy ra vụ cháy tại chung cư cao cấp QMS Tower ở địa chỉ số 12 phố Tôn Thất Thuyết, phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Được biết, dự án khởi công từ tháng 12 năm 2016 và hiện đang trong quá trình hoàn thiện.
Theo các nhân chứng tại hiện trường, vụ cháy xuất phát từ tầng 1 của tòa nhà, nơi phát sinh đám cháy là các vật liệu xây dựng.
Khi phát hiện đám cháy, công nhân đang làm việc đã nhanh chóng chạy ra ngoài hô hoán.
Đồng thời gọi điện cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Hai xe chuyên dụng và hàng chục chiến sĩ được điều động đến hiện trường dập lửa.
Do ngọn lửa bùng phát tại tầng 1 nên lực lượng chức năng đã dễ dàng tiếp cận và nhanh chóng khống chế ngọn lửa.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Tiền Giang cho biết qua công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Kết luận nguyên nhân tử vong của ba nạn nhân trong vụ tai nạn giao thông xảy ra vào ngày 1 tháng 10 năm 2000.
Trên rạch Ba Ngọt thuộc ấp Long Hòa A, xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho của tỉnh Tiền Giang là do ngạt nước.
Trước đó nhận được tin báo của gia đình về việc ba người thân mất tích cùng chiếc ô tô hiệu Mercedes biển số 63A.
Và qua thông tin cung cấp của người dân khu vực xung quanh rạch Ba Ngọt về việc phát hiện có một ô tô bị chìm dưới rạch.
Lúc 11 h 20 phút ngày mùng 10, lúc 11.
Một giờ 20 phút, gần 100 cán bộ chiến sĩ, các lực lượng công an tỉnh đã tiến hành trục vớt chiếc ô tô lên bờ.
Bên trong xe ô tô có hai tử thi nam, một tử thi nữ đang mang thai 7 tháng.
Chương trình xin được tiếp tục với những tin tức trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thảo xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị, trưa nay ngày 3 tháng 10.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 Tp Hcm tiếp tục khám xét nơi làm việc của ông Nguyễn Hải Nam.
Phó Chánh án Tòa án Nhân dân quận 4 để củng cố hồ sơ xử lý vụ án xâm phạm chỗ ở xảy.
Ra tại căn nhà số 29 Nguyễn Bỉnh Khiêm mà dư luận đang quan tâm.
Sau khi khám xét thu giữ tài liệu tại nơi làm việc của Nguyễn Hải Nam.
Tại Tòa án Nhân dân quận 4 tp hcm, cơ quan chức năng đã áp giải ông Nam ra xe công vụ.
Để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Trước đó vào ngày 27 tháng 9.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 đã khởi tố vụ án xâm phạm chỗ ở người khác.
Theo điều 158 Bộ luật hình sự.
Vào tối ngày 1 tháng 10, Công an quận Nhất tống đạt lệnh khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Hải Nam.
Phó Chánh án Tòa án quận 4 và Lâm Hoàng Tùng, giảng viên trường đào tạo bồi dưỡng kiểm sát tp hcm.
Về tội xâm phạm chủ ở người khác, đồng thời khám xét nơi ở của hai người trên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hcm phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Bộ Công an vừa triệt xóa chuyên án mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy trong đường dây của Trần Anh Tuấn.
Sinh năm 1974, ngụ quận Bình Thạnh và các đối tượng liên quan, tang vật là hơn 50 kg ma túy tổng hợp các loại.
Theo điều tra, Trần Anh Tuấn có một nguồn cung ma túy từ Campuchia về Việt Nam qua cửa khẩu Tịnh Biên, An Giang.
Với số lượng lớn, đường dây có tổ.
Từ đây cảnh sát ma túy tiến hành xác lập chuyên án để đấu tranh.
Ngày 29 tháng 4, Tuấn chỉ đạo Ngô Văn Cường, sinh năm 1979, quê Hà Nội, đi ô tô từ nhà của Tuấn.
Đường Điện Biên Phủ, phường 21, quận Bình Thạnh, tp hcm xuống cửa khẩu Tịnh Biên vận chuyển ma túy.
Đến 23 giờ cùng ngày, Cường di chuyển ngược lại thành phố Hồ Chí Minh thì bị trinh sát bắt giữ.
Thu tại chỗ hơn 8 kg ma túy tổng hợp trên xe.
Phát hiện Cường bị bắt, Tuấn tìm mua ma túy từ nhiều mối đối tượng khác nhau để bán lại gỡ vốn.
Với sự tham gia giúp sức của vợ là Trần Bích Ngọc, sinh năm 1994, quê Hải Phòng.
Chiều ngày 22 tháng 9 năm 2019, Tuấn thuê ô tô đi giao ma túy trên địa bàn quận 8 thì bị bắt quả tang.
Thu giữ tại chỗ hơn 1 viên thuốc lắc và 1 kg ma túy đá.
Ngọc cũng bị bắt giữ tại một khách sạn khi đang giữ gần 2 kg ma túy tổng hợp.
Thời điểm này có Phạm Thị Kim Tuyến, sinh năm 1987, quê Bến Tre, cũng đang tàn trữ gần 6 kg ma túy.
Công an sau đó bắt thêm Lê Minh Đức, sinh năm 1987, ngụ quận Gò Vấp, khi đang tàn trữ hơn 9 kg ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, công an thu giữ thêm 27 kg ma túy các loại.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Kính thưa quý vị, tại triển lãm quốc tế ngành công nghiệp nhựa và cao su Vietnam Plast năm 2000.
Đã có hơn 500 nhà cung cấp doanh nghiệp tham dự.
Sự kiện diễn ra từ nay đến hết ngày 6 tháng 10.
Thu hút hàng loạt thương hiệu máy móc tự động chất lượng cao đến từ doanh nghiệp trong nước và các quốc gia trên thế giới.
Với quy mô diện tích hơn 18.000 m hai, triển lãm sẽ trưng bày các giải pháp sản xuất tốt nhất cho ngành nhựa và cao su trong nước.
Và cập nhật những kiến thức chuyên sâu từ các chuyên gia trong ngành.
Đây cũng là cơ hội để các doanh nghiệp trong nước có cơ hội tiếp cận với những doanh nghiệp sản xuất ngành nhựa nước ngoài.
Để cung cấp máy móc thiết bị hoặc tìm nhà phân phối tại thị trường Việt Nam.
Bên cạnh đó, triển lãm sẽ tổ chức một loạt hội thảo chuyên đề nhằm cung cấp kiến thức chuyên sâu về ngành công nghiệp.
Thông minh và bền vững, các hướng dẫn nâng cấp công nghiệp, bước đầu tiên tiến tới nhựa 4.0, công nghệ và tương lai cao su.
Với ước mơ thay thế túi ni lông truyền thống bảo vệ môi trường và có một người phụ nữ đã kiên trì suốt 10 năm qua đi đến các chợ.
Vận động tiểu thương và người dân.
Và đến nay thì hành trình bảo vệ môi trường của chị đã đi qua.
Trên 2/3 số chợ của thành phố Hồ Chí Minh.
Hơn 10 năm trước, từ một người làm công tác giảng dạy từ ngành mỏ địa chất, bà Phan Thị Thúy Phượng đã rẽ hẳn sang công tác môi trường.
Với suy nghĩ góp phần là một điều gì đó để giảm thiểu việc sử dụng túi ni lông truyền thống.
Bà Phượng bắt tay vào học nghề và tiếp nhận công nghệ từ nước ngoài, sau đó bắt đầu hành trình mang túi đi cho.
Đó là những chiếc túi ni lông sinh học tự phân hủy, rút ngắn thời gian phân hủy của túi thông thường đến hàng trăm lần.
Thật sự ra ban đầu thì rất là khó khăn, nhưng mà cứ áp dụng cái phương châm là mưa dầm thấm lâu.
Mình cứ đi tuyên truyền và cùng với cái sự giúp sức của Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố.
Rồi ban quản lý các chợ và ban giám đốc của công ty tổng hợp 2 để cho mình những cái sản phẩm đầu tiên là cho mình những cái sản phẩm của bao bì thân thiện môi trường này.
Trao tặng cho những tiểu thương.
Để người ta dùng thử.
Xong rồi đó thì mình tuyên truyền cái tác hại của cái túi ni lông truyền thống.
Và sau đó thì ban quản lý cũng vận động cái người tiểu thương hãy góp phần vì cái môi trường xanh sạch đẹp mà dùng, bắt đầu bước đầu là dùng thử.
Rồi sau đó người ta sẽ chuyển dần dần sang.
Và hiện nay một cái thông điệp rất là mừng là các tiểu thương dần dần chuyển sang.
Dùng cái túi tự hủy sinh học thân thiện môi trường cũng khá nhiều.
Nói là rất là khâm phục chị Phượng.
Người phụ nữ là phải về có cái tinh thần dữ lắm mới làm được cái công tác là bảo vệ môi trường một cách thực tế, thiết thực.
Đến từng khu chợ thì bản thân tôi cũng được biết là chị Phượng cũng đã đi hết rất nhiều chợ trong thành phố.
Ban đầu thì tiểu thương chưa có thích ứng được.
Cũng không phải là cao.
Chất lượng thì nó cũng phù hợp, cũng hợp lý đó.
Nhưng mà do tiểu thương là người ta xài trước giờ ta chưa có xài tới nên người ta cũng có những cái phân vân lo ngại.
Nhưng mà qua cái tuyên truyền vận động thấy được cái tác hại của túi ni lông, cho nên là thì ta thấy được cái lợi ích.
Thì đã có cái thay đổi rất nhiều và hiện nay thì cái chuyện mà khó khăn trong cái tuyên truyền vận động thì nói chung là.
thì nói chung là không còn
Theo bà Phượng, ở chợ người tiêu dùng không có quyền lựa chọn.
Tiểu thương gói bằng cái gì họ cầm.
Về cái đó, thậm chí còn cho thêm một hai túi ni lông để đựng.
Nếu không thuyết phục được tiểu thương chia sẻ lợi nhuận để bảo vệ môi trường.
Sẽ không thể giải quyết được lượng rác ni lông khổng lồ đó.
Cứ thế hành trình chinh phục tiểu thương của bà vẫn cứ tiếp tục.
Đặc biệt là để bảo vệ môi trường.
Anh thấy là rất thích những sản phẩm trước anh hình như anh bỏ, anh không xài nữa.
Anh thấy phù hợp với những cái bây giờ, cái cuộc sống bây giờ, cái môi trường bây giờ.
Tháng anh sử dụng ra chắc cũng trên 10 kg, trên 10 kg bao bì.
Nhưng nếu số lượng nó rất là nhiều, nếu mà cộng của cái cộng đồng nó rất là nhiều.
Anh thấy cái môi trường rất là tốt nếu mà xài cái sử dụng bao bì này.
Mặc dù nó có hơn một chút xíu nhưng mà để bảo vệ sức khỏe và môi trường.
Thì tất cả mình thấy nó cũng hợp lý, không có vấn đề gì hết.
Tôi thấy thì cũng vất vả nhưng mà vì môi trường của mọi người.
Nên chị cũng hy sinh.
Thì tôi cũng cầu chúc cho chị có sức khỏe để tuyên truyền.
Và mọi người cũng nên cố gắng ủng hộ.
Chỉ để môi trường của mình càng ngày càng sạch đẹp hơn.
Hành trình 10 năm dọc ngang các chợ rồi tuyên truyền cùng các tổ chức hội liên hiệp phụ nữ.
Thay đổi thói quen dùng túi ni lông truyền thống.
Cũng là hành trình chị vượt qua căn bệnh ung thư.
Vừa chiến đấu với bệnh tật, vừa đấu tranh với thói quen đã in sâu vào mỗi cá nhân tiểu thương.
Tưởng chừng gục ngã, nhưng nhờ sự động viên hỗ trợ và hợp tác của Hội Liên hiệp Phụ nữ.
tp hcm và ban quản lý các chợ.
Người phụ nữ gần 60 tuổi này bước đầu đã tìm được tiếng nói chung.
Tuy vẫn còn quá ít so với sức tiêu thụ túi ni lông hàng ngày của hàng trăm khu chợ trên khắp thành phố.
Nhưng vẫn là một khởi đầu thuận lợi để chị Phượng tiếp tục viết tiếp ước mơ.
Vì một môi trường không còn túi ni lông tồn tại hàng trăm năm.
Mà thay vào đó là những chiếc túi tự phân hủy chỉ trong 2 năm.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
đã tổ chức phiên họp toàn thể thứ mười năm
Thứ 15, thẩm tra báo cáo của Chính phủ về kết quả thực hiện nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông năm 2019.
Và phương hướng nhiệm vụ bảo đảm trật tự an toàn giao thông năm 2020.
Đồng chí Thượng tướng Võ Trọng Việt, Ủy viên Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh chủ trì phiên họp.
Và một thông tin đáng chú ý tại phiên họp.
Đó là lần đầu tiên sau nhiều năm, số người tử vong vì tai nạn giao thông đã giảm trên 5%.
Trình bày báo cáo, đại diện Ủy ban An toàn giao thông quốc gia nêu rõ.
9 tháng đầu năm 2019, tình hình trật tự an toàn giao thông tiếp tục có chuyển biến tích cực.
Tai nạn giao thông tiếp tục giảm cả 3 tiêu chí.
9 tháng đầu năm xảy ra 12.675 vụ, giảm 567 vụ, 4,28% so với cùng kỳ năm 2018.
Số người chết do tai nạn giao thông giảm sâu nhất trong nhiều năm, 353 người, tương đương 5,4%.
9 tháng đầu năm, lực lượng cảnh sát giao thông các địa phương đã lập biên bản xử lý hơn 3 triệu trường hợp.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông, đường bộ, đường sắt và đường thủy nội địa, phạt tiền hơn 1.900 tỷ đồng.
Tuy nhiên, bên cạnh đó, báo cáo cũng chỉ ra một số vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Gây bức xúc trong dư luận xã hội, nhất là tai nạn liên quan đến xe khách, xe tải nặng.
Tai nạn do lái xe vi phạm nồng độ cồn, ma túy, các hoạt động vi phạm hành lang an toàn giao thông.
Lấn chiếm lòng đường, vỉa hè chưa giải quyết dứt điểm, tiếp tục tái diễn sau các đợt thanh tra, kiểm tra.
Thảo luận tại phiên họp, các đại biểu ghi nhận sự cố gắng, nỗ lực của các bộ, ngành, chính quyền địa phương.
Các cấp đã tích cực chủ động triển khai công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông năm 2019.
Tuy nhiên, trước tình hình tai nạn giao thông diễn biến phức tạp như hiện nay.
Một số đại biểu cho rằng cần có quy định khắt khe hơn trong việc đào tạo, cấp giấy phép lái xe và quản lý đội ngũ lái xe.
Chúng ta đủ điều kiện về mặt công nghệ, đủ trình độ để quản lý cái người mới lái xe ra điều khiển phương tiện.
Các cái vụ xe điên đấy chính là do thao tác thôi, do đào tạo thôi.
Nhưng thực tế đây là cái điều mà chúng ta cần phải có cái đổi mới đây, đây cũng là đổi mới đây.
Anh chỉ được chính thức điều khiển phương tiện khi anh đủ điều kiện, kể cả số km.
Anh điều khiển mà phải có người giám sát, có người hỗ trợ.
Phải quan tâm đến cái quản lý cái đội ngũ lái xe.
Sau khi cái cấp giấy phép là cái vấn đề rất quan trọng.
Chúng ta quản lý đầu vào và quản lý đầu ra, nhưng mà từ cái đầu ra đến cái giai đoạn đi tham gia cái giao thông.
Là tôi nghĩ rằng là đây là một cái rất thiết thực và rất rất cần phải có cái sự quản lý chặt chẽ hơn.
Thế từ cái vấn đề sức khỏe đến đạo đức, cái tư cách của cái người lái xe, ai sẽ là người quản lý?
Sau khi người ta được cấp giấy phép lái xe như vậy, có phải doanh nghiệp
Khai thác vận chuyển không? Hay là cơ quan nào về cái chỗ này?
Để có cơ sở đánh giá tổng thể kết quả công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Và có những đề xuất giải pháp phù hợp trong năm tới.
Các đại biểu đề nghị Ủy ban An toàn giao thông quốc gia rà soát lại các số liệu trong báo cáo.
Đảm bảo có sự liên kết giữa các số liệu đưa ra để tiếp tục hoàn thiện báo cáo một cách hoàn chỉnh, toàn diện.
Phát biểu kết luận phiên họp, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh Võ Trọng Việt đề nghị.
Chính phủ tiếp tục hạ quyết tâm trong năm tới để giảm tình trạng tai nạn giao thông đến mức tối đa.
Trên cơ sở những ý kiến tại phiên họp, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng An ninh Võ Trọng Việt đề nghị.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia phối hợp chặt chẽ với các cơ quan liên quan.
Tổng hợp lại số liệu cho chuẩn xác để hoàn thiện báo cáo.
Và chiều qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã thăm và tặng quà.
Thầy trò trường Trung học phổ thông Tân Yên số 1 tỉnh Bắc Giang.
Phát biểu tại đây, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận những kết quả thành tích mà trường Trung học phổ thông Tân Yên 1.
Đã đạt được trong thời gian qua. Đồng chí Bộ trưởng mong muốn trong thời gian tới.
Nhà trường tiếp tục giáo dục truyền thống yêu nước, đạo đức cách mạng, lý tưởng sống cho học sinh.
Nâng cao chất lượng giáo dục, các em học sinh nỗ lực học tập tốt sẽ tiếp tục trưởng thành.
Từ ngôi trường này sẽ xuất hiện nhiều cá nhân tiêu biểu góp phần xây dựng quê hương đất nước.
Được biết trong những năm qua, thầy và trò trường Trung học phổ thông Tân Yên 1.
Luôn nỗ lực thi đua dạy tốt, học tốt, nâng cao chất lượng giáo dục.
Nhà trường đã được công nhận trường chuẩn quốc gia, vinh dự được Chủ tịch nước tặng huân chương lao động hạng nhất vào năm hai nghìn.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm tặng trường Trung học phổ thông Tân Yên 1 30 dàn máy vi tính.
Giúp nhà trường có thêm trang thiết bị giảng dạy, nâng cao chất lượng học tập.
Cũng trong ngày hôm qua, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì buổi lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Và trao tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì cho đồng chí Đại tá Trần Anh Tuấn, Giám đốc Công an tỉnh Sơn La.
Tại buổi lễ, Thừa ủy quyền Chủ tịch nước, Thượng tướng Lê Quý Vương đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì.
Cho đồng chí Đại tá Trần Anh Tuấn, Giám đốc Công an tỉnh Sơn La.
Đây là phần thưởng cao quý của Đảng, Nhà nước, ghi nhận sự đóng góp của đồng chí Giám đốc Công an tỉnh.
Đã có thành tích xuất sắc trong huấn luyện, phục vụ chiến đấu, xây dựng lực lượng công an Sơn La.
Góp phần quan trọng đảm bảo giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Thượng tướng Lê Quý Vương đã trao quyết định nghỉ công tác chờ hưởng chế độ hưu trí.
Đối với đồng chí Đại tá Trần Anh Tuấn, Giám đốc Công an tỉnh.
Đồng thời công bố quyết định giao phụ trách đơn vị từ ngày 1 tháng 10 năm 2015.
Cho đồng chí Đại tá Đinh Công Thành, Phó Giám đốc Công an tỉnh đến khi có giám đốc mới.
Phát biểu tại buổi lễ, Thượng tướng Lê Quý Vương đã chúc mừng và ghi nhận những nỗ lực.
Trong suốt quá trình công tác 41 năm của đồng chí Đại tá Trần Anh Tuấn.
Đồng thời chỉ đạo ban giám đốc công an tỉnh Sơn La tiếp tục chủ động tăng cường công tác.
Nắm tình hình cơ sở, phòng ngừa và kịp thời phát hiện, ngăn chặn, giải quyết hiệu quả.
Các vấn đề phức tạp nảy sinh, đảm bảo giữ vững ổn định an ninh trật tự.
Tạo môi trường thuận lợi, thực hiện các mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Và chiều qua tại Hà Nội, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp ngài Takashi Oda, Phó Chủ tịch Ủy ban Công an Quốc gia Nhật Bản.
Chào mừng ngài Takashi Oda sang thăm làm việc tại Việt Nam, Thứ trưởng Bùi Văn Nam nhấn mạnh.
Thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và cơ quan cảnh sát Nhật Bản.
Tiếp tục được duy trì, phát triển và đạt được những kết quả cụ thể.
Hai bên đã tăng cường hợp tác trao đổi thông tin tội phạm xuyên quốc gia, chống khủng bố quốc tế.
Trao đổi thông tin và phối hợp bảo vệ lợi ích hợp pháp của công dân và các lợi ích khác của mỗi nước.
Góp phần thúc đẩy hợp tác kinh tế, đầu tư và thương mại giữa hai nước.
Để góp phần tăng cường hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản.
Trong thời gian tới, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đề nghị hai bên tiếp tục triển khai các thỏa thuận hợp tác đi vào thực tiễn.
Một cách có hiệu quả nhằm phục vụ công tác hợp tác an ninh, thực thi pháp luật và đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tăng cường trao đổi đoàn cấp cao và cấp chuyên viên sang học tập và trao đổi kinh nghiệm trên một số lĩnh vực.
Cảm ơn Thứ trưởng Bùi Văn Nam đã dành thời gian tiếp.
Phó Chủ tịch Ủy ban Công an Quốc gia Nhật Bản Takashi Oda đánh giá cao những kết quả hai bên đã đạt được.
Trên các lĩnh vực hợp tác thời gian qua.
Tin tưởng mối quan hệ hợp tác giữa hai nước Việt Nam Nhật Bản nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản nói riêng.
Ngày càng phát triển, đi vào chiều sâu, có hiệu quả thiết thực, đặc biệt là trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Từ ngày 30 tháng 9 đến ngày 4 tháng 10 năm 2019, Hội nghị Bộ trưởng ASEAN về an ninh không gian.
Mạng lần thứ tư và tuần lễ không gian mạng quốc tế Singapore 2019 đã được tổ chức tại Singapore.
Đoàn Bộ Công an Việt Nam do đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã tham dự các phiên họp của hội nghị và các hoạt động trong khuôn khổ của sự kiện.
Hội nghị đã tập trung thảo luận các sáng kiến hợp tác giữa các nước ASEAN.
Trong đó đáng chú ý là việc trao đổi các cách thức tiếp cận khác nhau nhằm tiến tới thiết lập cơ chế chính thức giữa các nước ASEAN.
Về hợp tác trong việc bảo đảm an ninh không gian mạng.
Trong 4 năm qua, Hội nghị Bộ trưởng ASEAN về an ninh không gian mạng do Singapore tổ chức đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Những kết quả thảo luận tại hội nghị đã được chuyển cho các cuộc thảo luận ở cấp độ cao hơn trong ASEAN.
Các nội dung thảo luận cụ thể được thể hiện trong tuyên bố Chủ tịch hội nghị, nhấn mạnh tầm quan trọng của việc tăng cường năng lực cho ASEAN.
Thông qua Trung tâm An ninh Không gian mạng ASEAN Singapore có trụ sở ở Singapore.
Và Trung tâm Tăng cường năng lực an ninh không gian mạng ASEAN Nhật Bản có trụ sở tại Thái Lan.
Sự kiện tuần lễ an ninh không gian mạng quốc tế Singapore 2019 có sự tham dự của Bộ trưởng cao cấp kiêm Bộ trưởng điều phối an ninh quốc gia Singapore Tiêu Chí Hiền.
Ông Tiêu Chí Hiền nhấn mạnh công nghệ số đang tạo ra sự gắn kết chặt chẽ và mang lại lợi ích to lớn cho tất cả các quốc gia trên thế giới.
Tuy nhiên, điều này cũng đi kèm với các thách thức, rủi ro.
Trong bối cảnh đó, các nước cần chung tay củng cố lòng tin, tăng cường hợp tác ứng phó với các thách thức để xây dựng không gian mạng an toàn, đáp ứng nhu cầu phát triển và mang lại lợi ích cho tất cả các bên.
Trong thời gian tham dự hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã có các cuộc tiếp xúc và làm việc song phương với các đoàn Nga, Hoa Kỳ, Anh, Úc, Hà Lan, Singapore và các nước ASEAN.
Nhằm trao đổi và thảo luận thúc đẩy hợp tác trong đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, trong đó có tội phạm mạng và các biện pháp đảm bảo an ninh không gian mạng.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến việc nhóm tàu khảo sát Hải Dương 8 của Trung Quốc tiếp tục mở rộng hoạt động tại vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa của Việt Nam.
Việt Nam yêu cầu Trung Quốc chấm dứt ngay vi phạm, rút toàn bộ nhóm tàu nói trên ra khỏi vùng biển Việt Nam và không để tái diễn hành động vi phạm tương tự.
Đây là một trong những nội dung quan trọng được Bộ Ngoại giao thông tin tại cuộc họp báo thường kỳ tổ chức vào chiều ngày hôm nay.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng cũng đã trả lời một số câu hỏi về các vấn đề mà dư luận đang quan tâm.
Tại buổi họp báo, trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cập nhật tình hình và các biện pháp đấu tranh của Việt Nam về nhóm tàu Hải Dương 8 trở lại xâm phạm vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa của Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng nêu rõ.
Theo các cơ quan chức năng của Việt Nam cho biết thì nhóm tàu Hải Dương 8 của Trung Quốc lại tiếp tục mở rộng hoạt động tại vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa của Việt Nam.
Vi phạm nghiêm trọng quyền chủ quyền và quyền tài phán của Việt Nam được xác định phù hợp với các quy định của Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển 1982 mà Việt Nam và Trung Quốc đều là thành viên.
Việt Nam kiên quyết phản đối hành động này và đã có giao thiệp với Trung Quốc.
Một lần nữa, Việt Nam yêu cầu Trung Quốc.
Chấm dứt ngay vi phạm, rút toàn bộ nhóm tàu trên ra khỏi vùng biển Việt Nam và không để tái diễn các vi phạm tương tự.
Việt Nam kiên quyết bảo vệ chủ quyền, các quyền lợi hợp pháp của Việt Nam tại Biển Đông bằng các biện pháp mà luật pháp quốc tế cho phép.
Đối với câu hỏi phản ứng của Việt Nam về phát biểu ngày 18 tháng 9 của người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Cảnh Sảng.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng khẳng định.
Khu vực mà Trung Quốc gọi là bãi Vạn An, thực chất là bãi ngầm.
Là một phần của đáy biển thuộc vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa của Việt Nam.
Được xác định phù hợp với Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982. Hoàn toàn không phải là khu vực tranh chấp hay có chồng lấn. Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển 1982 cũng như thực tiễn xét xử trong thời gian vừa qua đã khẳng định rõ điều này.
Liên quan đến việc Tổ chức Liêm chính Tài chính Toàn cầu ra báo cáo cho rằng Việt Nam là quốc gia hàng đầu thế giới về hoạt động rửa tiền.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng nhấn mạnh. Tôi cho rằng những cái thông tin về Việt Nam do Tổ chức Liêm chính Toàn cầu vừa qua đưa ra là không chính xác, không phản ánh.
người phát ngôn bộ ngoại giao trung quốc cảnh sàng
Bộ nhiều biện pháp xây dựng và hoàn thiện các khuôn khổ pháp lý, vận dụng chuẩn mực quốc tế, thực hiện nghiêm túc các khuyến nghị và các cam kết quốc tế để ngăn chặn các hành vi này.
Cũng tại buổi họp báo, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về hoạt động của lãnh đạo Đảng và Nhà nước Việt Nam trong thời gian tới.